Những nơi như là Mường Tè, Mường Lay hay là cả Mường La, nhiệt độ còn có thể lên tới trên 40 độ.
Với các tỉnh phía Đông Bắc Bộ, ngày mai trời tiếp tục nắng mạnh, lại cộng thêm với cường độ nắng gia tăng.
Vì thế mà nền nhiệt cao nhất ngày mai ở các tỉnh phía Đông Bắc Bộ cũng sẽ tăng lên ngưỡng 36 đến 38 độ, trời nắng nóng.
Tại thủ đô Hà Nội thì mức nhiệt cao nhất trong ngày mai sẽ là 38 độ, ở mức nóng gắt.
Tại Trung Bộ, tác động của hoàn lưu vùng thấp nóng mạnh hơn.
Sang đến ngày mai, hiệu ứng gió phơn mà nó mang đến cho miền Trung cũng gay gắt hơn.
Đối với khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến tận Phú Yên, nắng nóng đặc biệt gay gắt với nhiệt độ cao từ 37 đến 39 độ.
Những nơi khu vực vùng núi phía Tây như Tương Dương, Hương Khê, Đông Hà và cả Nam Đông.
Do chịu tác động mạnh của gió phơn, nhiệt độ ở ngưỡng cao trong khoảng từ 40 đến 42 độ.
Riêng đối với hai tỉnh là Ninh Thuận cũng như là cả Bình Thuận cũng xảy ra nắng nóng nhưng mức nhiệt thấp hơn và giao động trong khoảng từ 35 đến 36 độ.
Ở phía Nam, gió mùa Tây Nam đã qua giai đoạn mạnh nhất và đang trong giai đoạn yếu đi.
Đêm nay ở Nam Bộ và Tây Nguyên chỉ còn có mưa ở một vài nơi.
Ngày mai cả hai khu vực trời nắng giáo, nền nhiệt cao nhất trong ngày mai ở Tây Nguyên sẽ giao động ở ngưỡng từ 33 đến 35 độ.
Trong khi đó, các tỉnh Nam Bộ nhiệt độ trong khoảng từ 34 đến 36 độ và nắng nóng xuất hiện cục bộ ở các tỉnh miền Đông Nam Bộ.
Trên biển ở khu vực Vịnh Bắc Bộ dưới tác động hút gió của hoàn lưu vùng thấp nóng.
Gió hướng Nam Đông Nam với cường độ mạnh dần lên mức cấp 5, có lúc cấp 6, giật tới cấp 7, khiến cho biển động.
Trong khi đó, hai huyện đảo là huyện đảo Hoàng Sa và huyện đảo Trường Sa.
Thời tiết tốt, trời không mưa, gió hướng nam đến tây nam.
Cường độ trung bình cấp 4 đến cấp 5, biển không động, thuận lợi cho việc ra khơi bám biển của bà con ngư dân.
Riêng khu vực biển Tây của Nam Bộ, vùng biển từ Cà Mau trở vào đến Kiên Giang cũng như là cả khu vực Vịnh Thái Lan.
Vẫn còn có mưa rông.
Trong cơn mưa rông cần phải đề phòng các hiện tượng thời tiết cực đoan khác như tố lốc và gió giật mạnh.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.